Thủ tướng Chính phủ vừa có ý kiến về việc bố trí vốn thực hiện các dự án cấp bách phòng chống.
Khắc phục tình trạng hạn hán, xâm nhập mặn.
Theo đó, Thủ tướng đồng ý ứng trước 2.040 tỷ đồng từ nguồn thu bán cổ phần nhà nước.
Tại một số doanh nghiệp năm 2015 chưa sử dụng để hỗ trợ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và các địa phương thực hiện các dự án cấp bách nhằm khắc phục tình trạng hạn hán, xâm nhập mặn năm 2020.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư thông báo cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và các địa phương liên quan về tổng mức vốn, danh mục công trình dự án được hỗ trợ.
Đồng thời hướng dẫn các địa phương thực hiện thủ tục đầu tư liên quan đối với dự án cấp bách.
Theo quy định của Luật Đầu tư công và Nghị định số 136 của Chính phủ.
Thủ tướng giao Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, phương án sử dụng nguồn thu từ bán cổ phần nhà nước.
Tại một số doanh nghiệp năm 2015 vào thời điểm phù hợp.
Trong đó bố trí 2.040 tỷ đồng để hoàn trả số vốn ứng đã sử dụng trước.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Ủy ban Nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Được hỗ trợ vốn có trách nhiệm hoàn thiện thủ tục đầu tư các dự án khẩn cấp theo đúng quy định.
Đồng thời chịu trách nhiệm quản lý sử dụng vốn được hỗ trợ, bảo đảm đúng mục đích và hiệu quả đầu tư.